Trong thời gian vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận vẫn tiếp diễn tình trạng cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê.
Hoạt động cho vay tín dụng đen ngày càng diễn biến phức tạp, đòi hỏi cả hệ thống chính trị.
Tại tp hcm phải vào cuộc nhằm ngăn chặn kịp thời.
Hiện nay địa bàn thành phố có gần 80 công ty đòi nợ thuê.
Trong đó chỉ có 46 công ty đủ điều kiện kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê.
Đứng sau các công ty này, phần lớn là đối tượng xã hội đen, hoạt động với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Thông qua mạng viễn thông, internet, tạo vỏ bọc qua các doanh nghiệp có chức năng cho vay tài chính.
Với lãi suất rất cao, từ 100 đến 300%, thậm chí có nơi 700% trên một năm.
Khi người vay tiền không có khả năng chi trả rồi bỏ trốn, người cho vay sẽ khủng bố người thân.
Bạn bè chiếm đoạt tài sản cho đến khi người vay xuất hiện để trả nợ mới thôi.
Đã gây mất an ninh trật tự xã hội.
Đến nay, Công an tp Hcm đã bắt hơn 1.000 đối tượng cho vay nặng lãi.
Trong số này có hơn một nửa số đối tượng đến từ các tỉnh phía Bắc.
Để giải quyết vấn đề này, thành phố ngoài việc giải quyết nguồn vốn cho vay.
Cần có những chế tài nghiêm khắc hơn để hạn chế những vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.